Nhằm trang bị kiến thức, nâng cao trình độ nghiệp vụ, kỹ thuật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng dân phòng và các hộ gia đình.
Đồng thời hưởng ứng ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy mùng 4 tháng 10.
Mới đây, Công an huyện Thanh Ngoai, thành phố Hà Nội đã tổ chức các đợt tập huấn cho 118 cơ sở trên địa bàn.
Lực lượng công an huyện đã tổ chức tập huấn cho 118 thôn trên địa bàn và tổ chức tuyên truyền lưu động trên địa bàn 21 xã.
Đồng thời vận động các cơ sở kinh doanh, khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn.
Những năm qua thì nhờ làm tốt công tác tuyên truyền và hướng dẫn phòng cháy chữa cháy.
Nên số vụ cháy lớn trên địa bàn ngày càng giảm, góp phần ổn định tình hình an ninh chính trị và sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.